Sau nhiều lần lời qua tiếng lại tại căn hộ trung cư ở phường Hương Sơ, tp Huế.
Nguyễn Văn Út đã dùng xăng gây thương tích cho người yêu và phải nhập viện cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Út, trú tại phường Hương Sơ, tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vì đã có hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 20 tháng 1, Nguyễn Văn Út có lời qua tiếng lại với chị Phạm Thị Nguyên Hương.
Út đã dùng tay chân và ghế đánh chị Hương, sau đó đổ xăng lên người chị Hương.
Rồi bật lửa làm cháy. Hậu quả chị Hương bị bỏng vùng mặt, cổ, ngực, bụng, lưng.
Phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nhận được tin báo, công an tp Huế đã nhanh chóng xác minh và đến trưa ngày 22 tháng một.
Thì bắt giữ được Út. Khám xét tại phòng của Út, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật.
Liên quan đến vụ cháy và nhiều hung khí nguy hiểm cất giấu ngay trong phòng.